Thưa quý vị, sau khi di rời một số hộ dân ra khỏi khu vực Thượng Thành, eo bầu Kinh Thành Huế.
Các nhà nghiên cứu văn hóa ở Huế đã đặc biệt quan tâm đến hai chiếc cửa vòm.
Nằm cách mặt đất khoảng 60 cm, đi xuyên qua bức tường thành để ra ngoài.
Hai chiếc cửa này nằm ở phía bên trái và phải của Đông Thành Thủy Quan.
Lối vào sông Ngự Hà được dẫn từ sông Đông Ba vào kinh thành Huế.
Mỗi cổng có chiều cao khoảng 1 m, rộng 70 cm, xây âm tường trong thành.
Phía dưới lát đá xanh, cả hai chiếc cửa đều nằm ở đây từ lâu nhưng bị che khuất bởi những căn nhà vừa được giải tỏa.
Hiện các nhà nghiên cứu đã tạm đưa ra 3 giả thiết, đó là trạm lính, kiểm soát thẻ ra vào qua Đông Thành Thủy Quan.
Hoặc lối đi của binh lính giữ cổng, lối thoát hiểm hoàng gia.
Giả thiết cuối cùng là nơi đặt súng của đồn lính giữ nơi này.
Đại diện Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết, trung tâm sẽ tiếp tục tìm tư liệu để làm rõ vấn đề này.
Dù vậy, trung tâm cũng đã cắm biển cảnh báo để hạn chế tác động của con người vào khu vực có di tích này.